bởi thực tế vấp phải nhiều rào cản như nhận thức về bảo vệ môi trường của người dân chưa cao hay giá bán trên thị trường của túi sinh học vẫn còn cao hơn túi ni lông thông thường

Đặc biệt là các cái bãi rác nó hết sức là quá tải. Phụ nữ thành phố cũng mong muốn là vận động tuyên truyền cho người dân sử dụng những cái sản phẩm thân thiện với môi trường. Hôm nay thì chúng tôi đến để tham quan các cái nhà máy sản xuất túi ni lông thân thiện với môi trường để mình về mình triển khai cho tiểu thương ở trên địa bàn thành phố Bến Tre cũng như là người dân để góp phần làm giảm cái ô nhiễm ở trên địa bàn. Dù các nhà sản xuất và các cấp chính quyền đã có nhiều nỗ lực, nhưng phải nhìn nhận thẳng rằng không thể trong ngày một, ngày hai có thể thay đổi được thói quen sử dụng túi ni lông thông thường của người dân bằng túi ni lông sinh học. Bởi thực tế vấp phải nhiều rào cản như nhận thức về bảo vệ môi trường của người dân chưa cao hay giá bán trên thị trường của túi sinh học vẫn còn cao hơn túi ni lông thông thường. Túi ni lông thân thiện môi trường thì người ta bán người ta không cho không. Trong khi túi ni lông kia nó quá rẻ cho người ta, nhưng mà ra chợ người ta dân thường là người ta cho không cái túi đó. Thế nhưng cái túi thân thiện môi trường thì họ phải mua, họ mua họ bán lại. Cái thứ hai là cái giá nếu họ bán thì giá đắt hơn cái giá cái túi ni lông bình thường, dẫn đến túi.

Tuyên truyền cho người dân để người ta biết rằng là khi.
Chúng ta sử dụng túi ni lông thân thiện môi trường thì nó lợi ích môi trường như nào? Tuyên truyền thì phải mưa dầm thấm lâu, chứ cũng không thể nào mà nói một buổi hai buổi tuyên truyền mà họ có thể thay đổi được hành vi.
Nhất là cái việc mà tôi đơn cử như cái việc sử dụng túi ni lông ở các chợ truyền thống thì các chị tiểu thương lâu nay là vẫn sử dụng túi ni lông thông thường.
Nhưng mà qua cái tuyên truyền vận động của hội thì chúng tôi cũng chọn những cái điểm, những cơ sở có thể sản xuất túi ni lông tự hủy là giới thiệu sản phẩm.
Rồi các chị tiểu thương qua đó thì tiếp cận với cái sản phẩm mà thân thiện với môi trường này.
Để là sử dụng, và qua đó thì sẽ từ từ dần dần thôi là giảm thiểu sử dụng được cái túi thông thường.
Một trong những giải pháp khác được các nhà chuyên môn và ngành chức năng thành phố Hồ Chí Minh khuyến khích rộng rãi, đó là sử dụng những sản phẩm được tái chế lại qua việc thực hiện tốt khâu phân loại rác tại nguồn.
Thực tế, để mang lại hiệu quả thì cần phải qua thời gian.
Giải pháp khác là cơ quan quản lý nhà nước cần tăng cường công tác kiểm tra, truy thu thuế đối với mặt hàng túi ni lông khó phân hủy.
Hiện nay túi ni lông khó phân hủy vẫn được bày bán nhan nhản với giá thấp, dù rằng chiếu theo quy định tại Luật Thuế bảo vệ môi trường thì mỗi kg túi ni lông khó phân hủy phải chịu thêm 50.000 đồng tiền thuế.
Do đó, điểm mấu chốt ở đây là khâu kiểm tra xử phạt vi phạm hiện nay vẫn chưa được thực hiện sát sao và đồng bộ, dẫn đến túi ni lông sinh học khó cạnh tranh với túi ni lông thông thường.
Thưa quý vị.
Những giải pháp xanh, ứng dụng công nghệ hiện đại trong xử lý rác thải luôn nhận được sự quan tâm từ các ngành, địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đây, mời quý khán giả cùng theo dõi một giải pháp xử lý rác thải hữu cơ, ứng dụng theo công nghệ đến từ Nhật Bản đã mang lại nhiều tín hiệu tích cực sau thời gian thử nghiệm thực tế.
Theo phân tích của Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, trung bình mỗi năm số dân cơ học của thành phố tăng 200.000 người.
Với lĩnh vực môi trường, sự gia tăng nhanh của dân số.
Đã khiến cho lượng rác thải nói chung cũng tăng nhanh.
Năm 2009, chỉ tính riêng với loại rác thải sinh hoạt, phát sinh ở mức 6.000 đến 6.500 tấn trên ngày.
Đến nay, con số này đã tăng lên 9.000 đến 12.000 tấn trên ngày.
Cao điểm có thể tăng đến 15.000 tấn trên ngày.
Lượng rác thải sinh hoạt gia tăng đã gây sức ép đáng kể lên hạ tầng tiếp nhận cũng như xử lý rác thải trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận từ Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, hạ tầng tiếp nhận và xử lý rác thải sinh hoạt.
Vẫn tập trung chủ yếu tại bãi rác Đa Phước của công ty xử lý chất thải rắn Việt Nam.
Bằng công nghệ xử lý chôn lấp với 5.500 tấn trên ngày, chiếm 70% tổng lượng rác.
Số còn lại được xử lý tại các công ty khác.
Để giải quyết vấn đề trên, vừa qua công ty Milai của Nhật Bản đã phối hợp với Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ thành phố.
Ra mắt công nghệ xử lý rác hữu cơ 6R với nhiều tính năng phù hợp với thị trường Việt Nam.
Và đặc biệt là công nghệ đã phần nào giải được bài toán xử lý rác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cái hệ thống xử lý rác này, cái công nghệ này thứ nhất đó là cái công nghệ mới, sử dụng cái điện tái tạo.
Để mà vận hành những cái xe điện để mà đi thu gom rác thay cho những cái xe tải thông thường đang chạy bằng dầu diesel.
Trong cái mô hình xử lý rác này á, thì nó có kết hợp với cái việc đó là quản lý cái rác thải đô thị, đặc biệt là rác hữu cơ.
Thì cái hệ thống nó vận hành làm dựa trên cái bản chất rất là tự nhiên thôi. Cho nên.
Là đây là một hệ thống nó cũng không có gì là phức tạp, sẽ dựa trên cái nhu cầu của thị trường, nhu cầu tại địa phương, những cái nơi tại Việt Nam cần như thế nào.
Tôi thấy là như các bạn đi tham quan thấy đó, thì từng thành phần của nó thì cả mặt thiết kế, cả mặt kết cấu.
Cả về mặt công nghệ chế tạo đều khá đơn giản và phù hợp với Việt Nam.
Mà cái hay của họ nữa là nó từng module.
Trên góc độ cơ khí và cơ khí chế tạo thì chúng ta thấy là.
Hoàn toàn có thể thiết kế với những cái quy mô kích thước khác nhau.
Cũng như về mặt công nghệ chế tạo thì cũng là những công nghệ chế tạo thông thường.
Vì vậy nên tôi nghĩ là cái công nghệ này và cái hệ thống thiết bị này nó rất là có triển vọng.
Và chúng ta hoàn toàn là có thể thực hiện được trong cái điều kiện.

Rác thải hữu cơ được đưa đến lò sấy khô để tách nước và cấp nhiệt bằng năng lượng mặt trời.
Sau đó nguyên liệu sấy hữu cơ được sấy tới nhiệt độ ẩm phù hợp và đưa vào thiết bị carbon hóa.
Dưới tác dụng của nhiệt, các loại rác thải được chuyển hóa kèm theo quá trình phân hủy tạo thành nước khí và than tổng hợp.
Sản phẩm từ quá trình carbon hóa sẽ được đưa vào máy nghiền và máy tạo viên và đưa vào lò khí hóa.
Than hữu cơ dạng viên với hàm lượng carbon cao được đưa vào quá trình khí hóa.
Sản phẩm sau khi được khí hóa sẽ lọc qua các tạp chất và đưa vào quá trình đốt để chạy máy phát điện.
Từ đó, rác hữu cơ được thu gom bằng xe điện và dùng chính điện được tạo ra từ quá trình xử lý rác sạc ngược lại cho xe, tạo nên một vòng khép kín.
Với công nghệ hiện đại và có thể điều chỉnh theo số lượng rác thải cũng như nhu cầu của từng địa phương.
She-Hub mong muốn chuyển giao và nhân rộng để nhiều nơi có thể tiếp cận được mô hình tiện ích này.
Đồng hành với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Để có những cái hỗ trợ từ những cái chương trình chuyển giao công nghệ của Sở Khoa học Công nghệ.
Cũng như là kết hợp với các nguồn tài chính của Nhật Bản.
Để làm sao là có thể là nội địa hóa và chuyển giao công nghệ cho Việt Nam với một cái giá là phù hợp nhất.
Khi mình làm được cái rác hữu cơ vi sinh này, thứ nhất là giải phóng được cái ô nhiễm môi trường.
Cái thứ hai, nó sẽ tái tạo lại một dòng hữu cơ tốt để giúp cho người nông dân sử dụng lại và cho ra sản phẩm sạch.
Giúp cho người Việt Nam nói riêng và toàn thế giới nói chung.
Dự án được Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ thành phố tiếp nhận từ chính phủ Nhật Bản.
Và cùng nghiên cứu cải tiến thành dòng sản phẩm phù hợp với nguồn rác thải đa dạng.
Và phần nào giải quyết được bài toán xử lý rác thải của thành phố.
Thưa quý vị, đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số phát sóng kỳ này.
Một lần nữa xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.